Mày tin không? Nghe vậy, bé trai lấy tay che bụng, đưa lại cọc vé số và cùng người phụ nữ rời đi. Chứng kiến sự việc, chị T đã ghi lại bằng điện thoại và đăng tải lên mạng xã hội.
Chị cho biết bé trai và người phụ nữ nói trên thường bán vé số ở hẻm 109 Dương Bá Trạc.
Đây không phải là lần đầu cậu bé bán vé số bị dọa nạt, ép vào các hàng quán trên con hẻm này để mời khách mua vé.
Cũng liên quan đến vụ việc ép con trẻ đi bán vé số, năm 2021, dư luận bất chợt dậy sóng mạnh mẽ trước câu chuyện một bé trai ở Hóc Môn bị cha ép đi bán vé số.
Tuy nhiên, lãnh đạo Ủy ban nhân dân xã Thới Tam Thôn, huyện Hóc Môn, thành phố Hồ Chí Minh cho biết thông tin trên là sai sự thật.
Thực hư câu chuyện ra sao? Xin mời quý vị cùng theo dõi ngay sau đây.
Ngày 5 tháng 5 năm 2021, trên mạng lan truyền một đoạn clip ghi lại hình ảnh một bé trai la hét khi bị người cha dạy dỗ bằng đòn roi.
Theo nội dung clip, người đàn ông cầm gậy trên tay, kéo cánh cửa nhà vệ sinh, sau đó tác động vào trong.
Lúc này, nạn nhân nắm lấy gậy và bị người đàn ông kéo ngã lăn xuống nền.
Sau đó, người đàn ông tác động tiếp vài cái về phía nạn nhân.
Thời điểm trên, có một người phụ nữ đi tới, bé la lên, ba ơi, mẹ ơi, rồi chạy đi.
Được biết, đoạn clip được ghi tại dãy nhà trọ ở ấp Tam Đông, xã Thới Tam Thôn, huyện Hóc Môn, tp Hcm, ngày 2 tháng 5 năm 2021.
Bà Đặng Thị Bận, chủ dãy trọ cho biết, người dạy dỗ nạn nhân là ông L, 37 tuổi.
Vợ chồng ông L có ba con trai và thuê phòng trọ của bà sinh sống hơn 3 năm nay.
Gia đình ông L có hoàn cảnh khó khăn nên không đóng tiền.
Thuê trọ theo tháng mà mỗi ngày đóng 20.000 đồng.
Bà Tê hàng ngày đi bán vé số dạo.
Nạn nhân bị ông L dạy dỗ trong clip là con thứ hai, hiện đang học lớp 5.
Bà Bận kể, hôm đó bà đang ngủ thì nghe thấy tiếng khóc thét.
Chạy ra mới biết ông L dạy con ở khu vực nhà vệ sinh chung của dãy trọ, lý do bé thường ham chơi game.
Công an sau đó mời ông L về trụ sở làm việc.
Ngày 3 tháng 5 năm 2021, vợ chồng ông L trả tiền phòng trọ và chuyển đi nơi khác.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân xã Thới Tam Thôn cho biết.
Thông tin nạn nhân bị cha dạy dỗ đòn roi, ép đi bán vé số là không chính xác.
Theo đó, nạn nhân sinh năm 2010, đang học lớp 5 và thường xin đi theo mẹ bán vé số những ngày nghỉ học.
Cậu hay chơi game, người cha nhắc nhở nhiều lần nhưng không nghe lời.
Hôm đó cũng thế nên đã trút giận lên bé.
Ngày đêm xảy ra vụ việc, công an xã Thới Tam Thôn đã làm việc với cha của nạn nhân.
Và phía địa phương sau đó cũng động viên thăm hỏi nạn nhân.
Sau đó, cậu vẫn đến trường bình thường, hiện đang ở với bà nội.
Người mẹ lên tiếng không có chuyện bị đòn nặng tay ép đi bán vé số.
12 giờ trưa ngày 6 tháng 5, chị Võ Thị Diễm Thúy, 33 tuổi, ngụ tại xã Thới Tam Thôn.
huyện Hóc Môn, tp hcm, thất thểu dắt chiếc xe đạp có chở đứa con trai út trở về nhà cha mẹ ruột.
Cả buổi sáng, chị gác lại mọi công việc, đạp xe đi khắp nơi tìm em VTHA.
Sinh năm 2010, con thứ hai của chị Thúy, vừa bỏ buổi thi chuyển cấp để đi chơi.
Ha là nhân vật trong clip ghi lại cảnh người đàn ông được xác định là cha của em.
Ông THL, 37 tuổi dạy dỗ em.
Nạn nhân liên tục kêu cứu và xuất hiện nhiều máu trên hai bàn tay.
Đoạn clip được đăng tải gây xôn xao trên mạng xã hội.
Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc đã yêu cầu Thành ủy, Ủy ban nhân dân Tp hcm.
Khẩn trương xác minh, xử lý nghiêm hành vi ngược đãi.
Ngay sau khi nắm thông tin vụ việc, cơ quan chức năng xã Thới Tam Thôn đã mời anh L lên làm việc.
Tại đây, người này khai nhận do HA không lo học, trốn đi chơi internet và trộm tiền của mình nên đã dạy dỗ.
Chị Thúy cho biết, thông tin cha nạn nhân dạy dỗ nát tay để ép đi bán vé số là không đúng sự thật.
Chị thông tin, hôm xảy ra sự việc, chị đi trả tiền lãnh vé số.
Thì được người quen cho biết là Ha tiếp tục mượn tiền và lấy lý do là mượn tiền để đi mua thuốc cho bà.
Chị Thúy kể lại việc này cho chồng biết khiến anh này tức giận.
Quay sang tác động vào người ha đang ngủ say bên cạnh.
Khi nạn nhân giật mình tỉnh giấc, L hỏi con ai sai đi mượn tiền.
Nạn nhân không thể trả lời khiến người cha càng giận và tiếp tục ra tay.
Chị thông tin thêm, lúc đó chị ra nhà sau cất đồ thì nghe thấy tiếng gậy va trúng tủ, vách tường.
Chị chạy lên thì thấy chồng cầm cây che phơi đồ bị dập sắp gãy.
Chồng chị và Ha mỗi người nắm một đầu cây gậy giật qua giật lại.
Sau đó, chồng chị giật mạnh cây khiến tay HA bị xước, chảy nhiều máu.
Sau đó, Ha chạy ra nhà tắm, bố cháu cầm gậy đi theo.
Cũng theo chị Thúy, khi phát hiện trong nhà có vết máu, chị rất xót xa và la mắng chồng.
Chị kể, khi chạy ra đến cửa nhà tắm.
Thì chồng đã đuổi Ha ra trước sân nhà bà chủ nhà trọ.
Sau đó, Ha chạy được ra ngoài và trốn sang nhà ông bà nội.
Khi chị đưa được bé về phòng trọ thì công an đã đến mời chồng chị lên xã làm việc.
Về thông tin bị ép đi bán vé số, chị Thúy cho biết.
Anh trai của HA thương ba mẹ, tự xin đi bán để phụ giúp gia đình.
Cậu bé cũng chia sẻ, anh trai của mình hay trốn nhà, trốn học đi chơi game và không sửa chữa.
Khiến ba mẹ tức giận nên bị đòn roi.
Thông tin thêm về vụ việc, bà Chu Thị Hồng Nhung.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân.
Xã Thới Tam Thôn cho biết, không có chuyện HA thường xuyên bị dạy dỗ lúc nửa đêm.
Ha còn đi học và xin mẹ đi bán vé số cuối tuần, chứ gia đình không ép bé đi bán. Ảnh hưởng đến việc mưu sinh.
Chị Thùy nói, vụ việc khiến cuộc sống gia đình chị đảo lộn.
Đến bây giờ, chồng chị vẫn đang làm việc với Ủy ban nhân dân.
Xã Thới Tam Thôn chưa được về nhà chứ không hề bỏ trốn.
Trong khi đó, chị phải nghỉ bán vé số để đi tìm HA và khắc phục nhiều hậu quả do đứa trẻ gây ra.
Sáng ngày 6 tháng 5 năm 2024.
2021, HA thi chuyển cấp.
Năm giờ sáng, chị đã gọi cháu dậy để ôn bài.
Ha vùng vằng, cầm cuốn sách rồi ngủ tiếp.
Khi chị gọi dậy để cháu đi thi.
Thì Ha lớn tiếng chửi rồi mang cặp ra khỏi nhà.
Chị tưởng cháu đến trường nên chở đứa con út đi bán vé số.
Nào ngờ đến giờ thi, các thầy cô lại gọi cho chị, nói không thấy HA đến trường.
Biết con lại bỏ thi đi chơi, chị Thúy gác lại công việc bán vé số.
Giao lại vé cho cậu con trai cả bán rồi đạp xe đi tìm ha.
Nhà trường biết hoàn cảnh của chị nên rất thông cảm.
Tạo điều kiện cho HA thì bất cứ lúc nào chị tìm được con.
Người dân địa phương cho biết.
Tuy chỉ sinh năm 2010.
Ha đã rất quậy phá, thường xuyên ngồi ở tiệm internet.
Ông Phạm Tấn Hải, 64 tuổi, ông nội của bé Ha chia sẻ.
Gia đình gần như lực bất tòng tâm trong việc dạy bảo đứa cháu nội.
Ha còn có tật ăn cắp vặt ở Bách Hóa.
Những lần đầu thấy ha còn nhỏ, người ta không làm lớn chuyện.
Về sau, người ta gọi mẹ nó lên, mở camera an ninh cho xem.
Cha mẹ nó mới biết.
Trong khi đó, chị Thúy tỏ ra bất lực khi chia sẻ về việc dạy con.
Chị nói, dù nghèo khó, chị vẫn vay mượn cho HA đi học.
Tuy nhiên, con trai liên tục cúp tiết, bỏ đi chơi.
Bị nhà trường mời lên trao đổi liên tục.
Chị Thúy tâm sự, đặc biệt khi nghiện game.
Ha càng trở nên lầm lì, bất cần.
Ha lấy trộm tiền trong túi của mẹ.
Lừa bạn bè của mẹ để xin tiền đi chơi điện tử.
Vì vậy, chồng chị khi nghe cháu tiếp tục nói dối.
Để có tiền chơi game đã tức giận mà dạy dỗ.
Sự việc khiến chị rất buồn.
Việc mưu sinh cũng bị ảnh hưởng.
Khi clip chồng chị dạy dỗ con được đăng tải lên trên mạng.
Ai cũng nghĩ là chồng chị dạy dỗ con.
Để ép con đi bán vé số và chị đồng lõa.
Chị sợ người ta nghĩ như vậy và ghét.
Không ai mua vé số giúp nữa.
Gia đình chị chỉ trông chờ vào tiền chị bán vé số.
Nếu không ai mua, chị không biết trang trải thế nào.
Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình ngày hôm nay của chúng tôi.